Liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm làm 230 người phải nhập viện trong 4 ngày từ mùng 7 đến mùng 10 tháng 5.
Sáng nay, Ban Quản lý An toàn Thực phẩm thành phố Đà Nẵng đã có thông báo chính thức về nguyên nhân vụ việc nêu trên.
Sau khi sự việc xảy ra, Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố Đà Nẵng đã tiến hành lấy 29 mẫu xét nghiệm tại các chợ và hộ gia đình.
Kết quả mẫu xét nghiệm cho thấy các vi sinh vật có trong thức ăn vượt mức cho phép và gây ngộ độc có trong các món chay.
Được sử dụng trong bữa trưa và bữa tối ngày 7 tháng 5.
Hiện tại Ban Quản lý An toàn thực phẩm đang tiến hành các bước chuyên môn và nghiệp vụ tiếp theo.
Để xác định các vi phạm và mức độ liên quan của các tổ chức cá nhân.
Trước đó ngày 7 tháng 5 tại xã Hòa Phong, Hòa Khương và Hòa Nhơn thuộc huyện Hòa Vang.
Nhiều người dân đã mua thực phẩm chay tại chợ Túy Loan về chế biến trong bữa ăn tại nhà.
Ngay trong tối cùng ngày đã có hơn 100 trường hợp phải nhập viện vì có biểu hiện sốt, đau đầu và nôn ói.